Sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã nhóm họp để bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết yêu cầu Nga rút quân khỏi Ukraine.
Tuy nhiên, văn kiện này đã không được thông qua do Nga, một trong năm nước ủy viên thường trực, đã phủ quyết.
Dự thảo nghị quyết do Mỹ đề xuất.
Tại cuộc bỏ phiếu, Trung Quốc, Ấn Độ và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE bỏ phiếu trắng, trong khi 11 thành viên còn lại bỏ phiếu ủng hộ.
Theo kế hoạch, dự thảo sẽ được đưa ra bỏ phiếu tại Đại hội đồng Liên Hợp Quốc nhưng chưa rõ thời gian cụ thể.
Cùng ngày, Hội đồng châu Âu thông báo sẽ tạm đình chỉ mọi sự tham gia của Nga tại cơ quan này liên quan chiến dịch quân sự của Moscow tại Ukraine.
Thông báo trên được Hội đồng châu Âu đưa ra sau một cuộc bỏ phiếu diễn ra tại Strasbourg, Pháp.
Azerbaijan đã không tham gia bỏ phiếu.
Thổ Nhĩ Kỳ bỏ phiếu trắng, còn Nga và Armenia bỏ phiếu phản đối quyết định này.
Quyết định trên sẽ có hiệu lực ngay.
Tức, trong đó bao gồm cả quyền góp mặt của Nga tại Hội đồng Bộ trưởng và Hội đồng Nghị viện châu Âu.
Tuy nhiên, sự hiện diện của Nga tại Tòa án Nhân quyền châu Âu, cũng là một thực thể thuộc Hội đồng châu Âu, vẫn được bảo toàn.